Mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn năm 2016-2020. Theo quyết định này, Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân các tỉnh có xã đặc biệt khó khăn.
Vùng bãi ngang ven biển và hải đảo, chỉ đạo việc lập kế hoạch, phê duyệt và tổ chức thực hiện các dự án đầu tư.
Đúng mục đích, đối tượng, nội dung hỗ trợ theo quy định hiện hành.
Mới đây, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố quy chế tuyển sinh đại học hệ chính quy.
Theo đó, sau khi lắng nghe tiếp thu ý kiến xã hội, Bộ sẽ vẫn tiếp tục duy trì điểm sàn đại học.
Không bỏ điểm sàn như dự thảo ban đầu. Việc bỏ rồi lại giữ điểm sàn được các trường đại học cao đẳng.
Đón nhận như thế nào? Ghi nhận của phóng viên xung quanh vấn đề này.
Điểm sàn tồn tại từ khi có kỳ thi ba chung được Bộ Giáo dục Đào tạo quy định là ngưỡng đảm bảo.
Chất lượng tối thiểu để thí sinh bước vào cánh cổng trường đại học hoặc cao đẳng.
Cách đây 2 tháng, khi Bộ Giáo dục Đào tạo có dự thảo về bỏ điểm sàn, một số trường đại học cao đẳng.
Đã tỏ ra hết sức lo ngại bởi rất có thể sẽ xảy ra tình trạng điểm thấp cũng có thể vào đại học.

Sinh viên thôi thì cái không còn gì cho các trường ở cái top dưới nữa. Đang dự thảo cái quy chế tuyển sinh năm 2017 là bỏ điểm sàn và cho thí sinh được lựa chọn nhiều trường.
đã tỏ ra hết sức lo ngại bởi rất có thể sẽ xảy ra tình trạng điểm thấp cũng có thể vào đại học hoặc cao đẳng
Trước tâm lý chưa sẵn sàng của một số cơ sở đào tạo và xã hội, Bộ Giáo dục đã quyết định mùa tuyển sinh năm nay.
Sẽ vẫn giữ quy định điểm sàn. Từ năm 2018 trở đi, khi đã công khai đầy đủ và chuẩn xác.
Các thông tin về chất lượng đào tạo thì các trường sẽ được tự xác định điểm chuẩn, tự chủ về chất lượng đầu vào của mình.
Việc bỏ điểm sàn có lộ trình được nhiều trường ủng hộ.
Nếu mà bỏ ngay trong năm nay thì nó sẽ gây ra một cái di chuyển cái lượng thí sinh nó rất là khó cho các trường.
Bởi vì bản chất cái công cuộc tuyển sinh hàng năm nó đã rất phức tạp rồi, đã có nhiều vấn đề mà xã hội người ta quan tâm.
Đặc biệt là nó cũng là một cái yếu tố đối với các trường ngoài công lập nữa.
Cái lộ trình đến năm 2018 người ta với áp dụng bảo hiểm sàn tôi nghĩ là phù hợp với xu thế để các trường có cái chuẩn bị.
Theo giáo sư Nguyễn Quý Thanh, bên cạnh việc bỏ điểm sàn có lộ trình, cần đẩy mạnh công tác kiểm định chất lượng của các trường đại học.
Khi tham gia kiểm định theo chuẩn trong nước hay chuẩn quốc tế thì chất lượng đào tạo của các trường sẽ được công khai trước xã hội.
Từ đó, việc tự chủ đầu vào của các trường mới được xã hội tin tưởng.
Tại sao ở Việt Nam trong bối cảnh hiện tại thì có thể.
Có thể giao cho những trường để kiểm định.
Bởi đơn giản họ đã được thẩm định về mặt chất lượng.
Họ đã được đánh giá một cách kỹ lưỡng về các yếu tố đảm bảo chất lượng.
Và có thể thấy rằng là gì?
Có thể tin tưởng được là giao cho họ tự quyết về vấn đề tuyển sinh.
Còn trường khác thì nếu anh muốn được giao thế thì anh đi đánh giá.
Anh đánh giá xong thì người ta sẽ giao cho anh.
Theo tính toán của Bộ Giáo dục, khi các trường thực sự công khai minh bạch về chất lượng đào tạo.
Điểm sàn sẽ kết thúc sứ mệnh của mình.
Các trường sẽ thực sự tự chủ và chịu trách nhiệm về đầu vào và đầu ra.
Đa phần các ý kiến đều ủng hộ lộ trình bỏ điểm sàn như quy chế.
Các trường cũng khẳng định sẽ gấp rút hoàn thiện việc công khai các thông tin theo quy định.
Để sẵn sàng tới năm 2018 tự chủ đầu vào.
Vừa qua tại tòa thị chính Paris, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tổ chức lễ đón Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Trong không khí đầm ấm, đậm nét truyền thống dân tộc.
Đây là lần thứ tư Tết Việt Nam được tổ chức trọng thể tại tòa thị chính thành phố.
Tham dự có hơn 1.000 khách mời gồm đại diện chính quyền địa phương, các phái đoàn ngoại giao.
Bạn bè Pháp có tình cảm đặc biệt gắn bó với Việt Nam.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Phó thị trưởng Paris Patrick Kaluman.
Bày tỏ niềm tự hào được đón cộng đồng người Việt đến đón Tết tại đây.
Và chúc cộng đồng người Việt Nam tại Pháp một năm mới hạnh phúc, an khang và thịnh vượng.
Ông Patrick Klugman khẳng định cộng đồng người Việt tại Pháp.
Đặc biệt là ở vùng thủ đô, không những góp phần làm phong phú thêm sự đa dạng văn hóa của thủ đô nước Pháp.
Mà còn đóng góp đáng kể vào sự phát triển trong quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước.
Đó là niềm tự hào của cộng đồng người Việt và cũng là vinh dự của thành phố Paris.
Cái sự may mắn nhất là đối với tôi, đối với người Việt ở trên đất Pháp mà ngay Paris.
Còn đối với tôi thì nó có một cái sự may mắn nhất là được đại sứ quán ngó tâm vào.
Và mời mỗi lần có những cái Tết tại Paris.
Và khi mà được đến Mairie de Paris thì nó có một cái bầu không khí đẹp đẽ hơn.
Và đưa cái nền cái xứ quê hương của mình nó lại cao hơn và trước hết là được ở ngay trung tâm Paris.
Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Ngọc Sơn bày tỏ sự cảm ơn chân thành tới lãnh đạo thành phố Paris.
Trong việc tạo điều kiện để giới thiệu những nét đẹp trong văn hóa truyền thống trong ngày Tết của Việt Nam.
Tới những người dân địa phương và bạn bè quốc tế.
Nhân dịp năm.
đại sứ nguyễn ngọc sơn đã được gọi là một người đại sứ quán ngó tâm vào ngày tết của việt nam
đại sứ nguyễn ngọc sơn chúc cộng đồng hơn ba trăm linh người việt nam tại pháp đón xuân mới
Trên tinh thần phát huy truyền thống yêu nước, vượt qua mọi khó khăn và thách thức.
Nhằm xây dựng một cộng đồng người Việt Nam tại Pháp ngày càng vững mạnh.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, Hội báo Xuân năm 2017 tỉnh Phú Thọ vừa được khai mạc.
Với sự tham gia của 16 đơn vị với hơn 200 ấn phẩm trưng bày.
Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017 diễn ra trong dịp đón xuân mới, kỷ niệm 87 năm.
Ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam là hoạt động mở đầu cho các hoạt động văn hóa.
Và lễ hội trên địa bàn tỉnh Phú Thọ. Hội báo xuân cũng là nhịp cầu giao lưu.
Trao đổi giữa bạn đọc, bạn nghe đài, bạn xem truyền hình với những người làm báo trong và ngoài tỉnh.
Hội báo Xuân Bính Thân sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 2.
Cùng với các gian trưng bày, trong khuôn khổ hội báo xuân sẽ diễn ra các hoạt động phong phú.
Hấp dẫn như biểu diễn hát xoan, giới thiệu, quảng bá các di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đã được UNESCO vinh danh Hát xoan Phú Thọ, tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bạc Liêu, chỉ tính trong 10 ngày trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đinh Dậu, tỉnh đã đón hơn 100.000 lượt khách du lịch đến tham quan vui chơi.
Lượng khách du lịch và doanh thu tăng vọt so với cùng thời điểm năm trước.
Đáng lưu ý, lượng khách tăng mạnh.
Những ngày Tết nhờ có sự chủ động từ trước nên hầu hết tại các điểm du lịch.
Tình hình an ninh trật tự diễn ra ổn định, du khách, khách hành hương cảm thấy hài lòng.
Với cung cách và giá cả dịch vụ du lịch.
Trong đó hơn 1.700 lượt khách quốc tế, hơn 20 lượt khách sử dụng dịch vụ lưu trú.
Đạt doanh thu du lịch trên 20 tỷ đồng.
Để đạt được kết quả đáng mừng này, trong thời gian vừa qua, chính quyền và ngành du lịch Bạc Liêu.
Đã chủ động và tích cực liên kết với các địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Hình thành mạng lưới du lịch trong nội vùng, mạng lưới du lịch quốc gia.
Năm 2016, tỉnh Bạc Liêu đón gần 1,3 triệu lượt khách du lịch.
Doanh thu dịch vụ và du lịch đạt 1.000 tỷ đồng.
Năm 2017, Bạc Liêu phấn đấu đạt 1,5 triệu lượt khách du lịch, tăng gần 10% so với cùng kỳ.
Chiều ngày 4 tháng 2 tại km 98.
800 đường sắt Bắc Nam thuộc địa bàn xã Liên Minh, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường sắt giữa tàu hỏa TN1 với ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 21B.
Làm một người chết và ba người bị thương.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, xe ô tô đi theo hướng từ quốc lộ 10 lên đường ngang đường sắt.
Để quay đầu xe thì gặp tai nạn. Hậu quả một người chết tại chỗ, ba người bị thương nặng.
Khiến chuyến tàu chậm 30 phút so với lịch trình.
Theo công ty cổ phần quản lý đường sắt Hà Ninh cho biết, vị trí xảy ra tai nạn là đường ngang được phòng vệ bằng biển báo.
Có tầm nhìn thông thoáng, mặt lát êm thuận.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để đưa người đi cấp cứu.
Đồng thời phân luồng tránh tình trạng ùn ứ xảy ra. Nguyên nhân vụ tai nạn trên đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đây chính là cơ hội để nhiều xe ô tô khách cố tình vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Nhất là nạn nhồi nhét khách và phóng nhanh vượt ẩu.
Để xử lý tình trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tổng kiểm soát.
Toàn bộ các xe khách lưu thông qua địa bàn nhằm ngăn chặn xử lý các phương tiện vi phạm pháp luật.
Từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 2, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tổng kiểm soát.
Toàn bộ các xe khách lưu thông qua địa bàn theo hướng Bắc, Nam nhằm ngăn chặn, xử lý các phương tiện vi phạm pháp luật giao thông.
Chỉ trong mấy ngày đầu ra quân, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình lập biên bản 106 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 72 xe ô tô khách với lỗi chủ yếu như chở quá số người quy định, chạy quá tốc độ và không có luồng tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phạt hành chính số tiền 350 triệu đồng, tước giấy phép lái xe có thời hạn 14 trường hợp vi phạm. Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp sau Tết Nguyên đán thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình là tập trung lực lượng phương tiện thực hiện tổng kiểm soát đối với các loại phương tiện, đặc biệt là.
Tập trung xử lý nghiêm các cái lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, đó là chạy quá tốc độ, đi sai phần đường, tránh vượt sai quy định, chở quá số người quy định. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình sẽ tiếp tục tổng kiểm soát xe khách đến hết ngày 12 tháng 2.
Để bảo đảm cho hành khách sau khi về quê.
Ăn Tết, trở lại làm việc được thuận lợi, an toàn, đồng thời phòng ngừa, hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Bình. Năm 2017, 10 nước trong cộng đồng ASEAN sẽ đạt được không ít lợi ích và thách thức trên mọi mặt, nhất là hạ tầng giao thông. Các chuyên gia nhận định, để có thể đón nhận trọn vẹn những lợi ích này, Việt Nam cần phải chuẩn bị tâm thế, các điều kiện cần và đủ để thu hút đầu tư cũng như bắt kịp những đòi hỏi đặt ra trong quá trình hội nhập. Đây là nhiệm vụ then chốt của ngành giao thông đặt ra trong năm nay và.

Các quy hoạch chuyên ngành giao thông vận tải được Thủ tướng phê duyệt. Chúng ta cũng đã phát triển các cái tuyến đường GMS nối Việt Nam với các nước ASEAN cũng như là đối với Trung Quốc, thì tất cả những cái tuyến đường này thì đã đưa lên được cái phê duyệt được cái chủ trương cũng như đang triển khai cái bước lập FS và triển khai cái việc đầu tư xây dựng trong cái giai đoạn từ nay đến năm 20. Năm 2017 cũng được coi là năm quan trọng, là tiền đề tạo bước đột phá để phát triển hạ tầng hàng không. Ngành giao thông sẽ khẩn trương xây dựng báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư cảng hàng không quốc tế Long Thành, hoàn thành dự án nhà ga hành khách cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, bảo đảm chất.
các điều kiện cần và đủ để thu hút đầu tư cũng như bắt kịp những đòi hỏi đặt ra trong quá trình hội nhập
Duy tu các cái tuyến luồng, đặc biệt là tuyến luồng Vũng Tàu Thị Vải, chúng ta sẽ tiếp tục nạo vét đến cao độ đáy luồng là âm 14.